Lẽ ra là cái khu vực mà.
Tân Cảng, Ba Son.
Thì nếu có.
Muốn phát triển nhà cao tầng thì cũng nên.
Chỉ là một vài cái nhà cao tầng.
Và phần còn lại.
Là nên bảo tồn Ba Son.
Bảo tồn cái nhà máy cũ để biến.
Nó thành bảo tàng, biến nó thành.
Không gian xanh, xây dựng những cái nhà hát.
Rồi làm không gian xanh thì đó là.
Một cái không gian xanh bờ sông rất là đáng quý.
Nhưng mà chúng ta lại làm.
Cao tầng rất là nhiều ở khu.
Ba Son Tân Cảng.
Thì đó là một cái tôi cho rằng là.
Có thể là lợi ích cho nhà đầu tư.
Lợi ích kinh tế một phần nào đó.
Nhưng mà về mặt.
Không gian xanh cho thành phố.
Về mặt phát triển bền vững cho thành phố.
Thì đó là một cái thiệt hại.
Trước đây thì có những cái đồ án.
Nó sẽ tiếp tục là cho phép.
Là xây dựng rất là nhiều.
Các cao ốc.
Nhà ở cao tầng.
Ven sông. Nhưng mà.
Điều đó thì có thể nó sẽ lặp lại.
Cái sai lầm.
Đối với chẳng hạn như với khu Tân Cảng kia.
Hoặc là đối với khu Ba Son.
Thì nếu mà chúng ta xây dựng.
Những dự án nhà ở cao tầng dày đặc.
Ven sông như vậy.
Thì nó sẽ che, nó sẽ chắn lại.
Cái luồng giám sát rồi xong.
Thổi vào thành phố.
Cho nên là cần phải xem xét lại là.
Cái mật độ những cái khu đất đó.
Bài học từ việc phát triển ồ ạt.
Các dự án ven sông có thể thấy ngay.
Hễ trời mưa to là đường Nguyễn Hữu.
Ảnh lại chìm trong biển nước.
Gây nhiều khó khăn cho người dân qua lại.
Trên con đường này.
Theo các chuyên gia.
Lỗi lớn nhất là việc thả cửa.
Cho bất động sản phát triển ồ ạt.
Các dự án lấn chiếm kênh rạch mọc lên.
Không có quy hoạch, phát triển đô thị tràn lan.
Tại các khu vực mà lẽ ra.
Phải được giữ lại làm chỗ thoát nước.
Cùng với đó, việc hệ thống hồ thoát nước.
Bị lấp để xây dựng các công trình nhà ở.
Hạ tầng đã vô tình cống hóa.
Nhiều kênh rạch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dẫn đến mỗi khi mưa lớn.
Đường không có không gian thoát nước.
Trở thành mương, cho dù con đường này.
Nằm khá gần sông Sài Gòn.
Và kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Việc xây dựng các tòa nhà cao tầng san sát.
Ven các con sông cũng sẽ dẫn đến.
Hiện tượng che chắn gió từ các con sông.
Thổi vào thành phố.
Trên phương diện khoa học, những cơn gió này.
Sẽ giúp giảm sự đảo nghịch nhiệt.
Đang diễn ra gây gắt trong thành phố.
Cũng như đẩy khói bụi ô nhiễm không khí.
Ra khỏi thành phố.
Với những bức tường cao ốc hiện nay.
Muốn thành phố giữ được nhiệt độ ổn định, chỉ còn trông chờ.
Vào cây xanh công cộng.
Trong quan hệ đô thị, yếu tố cây xanh.
Thường được gắn liền với mặt nước.
Tạo nên cảnh quan thiên nhiên rất đặc sắc.
Vì vậy cây xanh đô thị luôn gắn liền.
Với mặt nước tạo nên dải cây xanh.
Ven các sông rạch, hồ ao.
Làm cho môi trường đô thị sạch mát, thoáng.
Và đẹp hơn.
Tuy nhiên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài việc không gian ven kênh rạch.
Sông ngòi chưa được quan tâm đúng mức.
Thì tỷ lệ cây xanh trên đầu người.
Cũng đang là con số đáng báo động.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng tp Hcm.
Tính đến cuối năm hai nghìn mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 400.

Theo quy hoạch, cần đạt diện tích bình quân.
Đầu người khoảng 6 đến 7.
trên một người, nhưng con số thực hiện.
Chỉ mới đạt 0,5 m hai trên một người.
Sở dĩ tỷ lệ này của thành phố thấp.
Là do công viên trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh phân bố không đều.
Và bất hợp lý.
Các quận nội thành, trung tâm lại là nơi có số lượng.
Diện tích công viên lớn hơn các vùng còn lại.
Trên địa bàn các quận mới.
Các huyện ngoại thành thì diện tích.
Đất công viên công cộng còn rất hạn chế.
Cho dù có quỹ đất quy hoạch xây dựng.
Công viên cây xanh rất lớn.
Nguồn vốn đầu tư mở rộng công viên phần lớn.
Phụ thuộc vào ngân sách nhà nước.
Song nguồn ngân sách lại tập trung vào.
Các công trình hạ tầng cấp bách như.
Giao thông, y tế, giáo dục, ngập nước.
Thậm chí nhiều đề xuất ngầm hóa.
Các công trình như trung tâm thương mại.
Bãi đổ xe khiến không gian còn lại này.
Đối mặt với nguy hiểm.
Chưa kể tình trạng các công viên bị lấn chiếm.
Sử dụng sai mục đích, sai công năng.
Vì lợi ích nhóm và năng lực quản lý.
Yếu kém thời gian qua.
Khiến mảng xanh của thành phố ngày càng thu hẹp.
Thay vì những lợi nhuận trước mắt.
Việc thiếu mảng xanh trầm trọng hiện nay.
Sẽ gây nguy hại lâu dài đến sức khỏe con người.
Và sự phát triển bền vững của đô thị.
Đã đến lúc chính quyền thành phố.
Cần có những giải pháp quyết liệt.
Hồ Chí Minh về kinh tế khá phát triển nhưng về vấn đề cây xanh thì còn lạc hậu. Theo quy hoạch thì cần đạt diện tích bình quân đầu người là khoảng 6 tới 7 mét vuông.

cây xanh một người

Diện tích cây xanh so với yêu cầu.
Chỉ đạt có 8.
Các khu đô thị mới.
Để quy hoạch.
Đều có dành một phần diện tích cho cây xanh.
Tương ứng với chỉ tiêu 7 mét vuông một người.
Trong các khu đô thị mới.
Nhưng thực tế cũng chỉ đạt 0,5 mét vuông một đầu người.
Để Hồ Chí Minh là một đô thị phát triển.
Nơi sống tốt.
Không thể chấp nhận và tiếp tục chấp nhận.
Trạng thái công viên cây xanh.
Vượt qua nữa.
Đã đến lúc phải thay đổi.
Phố có quyết tâm.
Có các nhà khoa học, có các nhà doanh nghiệp.
Chỉ có điều chúng ta.
Mấy chục năm qua không giám sát.
Chỉ tiêu cây xanh trong kế hoạch hàng năm.
Mà cuộc sống là cái gì?
Không giám sát thì sẽ không điều khiển được.
Chúng ta đã không giám sát chỉ tiêu này.
Cái mà chúng tôi đặt ra bàn trong thường vụ.
Hôm nay có đồng chí Phó Chủ tịch.
Giám đốc sở xây dựng đây.
Chính là sau hội thảo này để hình.
phát triển công viên cây xanh
Hoạch.

Đây là phát biểu của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội thảo quốc tế định hướng.
Quy hoạch và phát triển cây xanh công viên.
Và chiếu sáng các quận nội thành.
giai đoạn năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Hội thảo quy tụ nhiều chuyên gia đầu ngành.
Am hiểu cả về lý luận.
Lẫn thực tiễn đến chia sẻ kinh nghiệm.
Trao đổi, đi sâu phân tích.
Tranh luận, làm rõ những khó khăn.
Thách thức cũng như cơ hội.
Những dự án mang tầm quốc tế có thể vận dụng.
Vào điều kiện cụ thể của thành phố.
Chúng ta chỉ có mới.
Chỉ ra là cái khu vực.
Có công viên cây xanh.
Tuy nhiên chúng ta chưa có một cái.
Quản lý. Để.
Phát triển quy hoạch và đầu tư cho nó.
Thành phố cũng nhìn nhận là.
Chúng ta đầu tư rất là nhiều cái dự án thương mại.
Đặc biệt là ở cái vùng đô thị.
Quận đang phát triển.
Và huyện ngoại thành.
Chưa có thực sự thúc đẩy.
Các cái công viên trong khu chức năng ở như An Ngoan.
Nói là rõ ràng.
Là.
Một số nhà đầu tư thì cũng tính tới cái chuyện là cái.
Lợi nhuận của mình nhiều quá.
Cho nên là không quan tâm.
Cái lợi ích.
Thành phố sẽ tiếp tục phải thúc đẩy.
Này. Một cái ý là về chiếu sáng.
Sử dụng mặt nước sông Sài Gòn.
Thì báo với quý vị đại biểu là thành phố cũng đang có.
Câu chuyện liên quan đến.
Làm sao để.

trước khi chúng ta sử dụng
chiếu sáng sông sài gòn
Chúng ta sử dụng.

Thì chúng tôi.
Học tập và bước.

bờ sông sen hay bờ sông niên
Cây xanh, mặt nước trong đô thị.
Góp phần quan trọng chống hiệu ứng.
Đảo nhiệt đô thị.
Các giải pháp quan trọng trong phong trào công trình xanh và đô thị xanh.
Đang phát triển mạnh mẽ trên thế giới.
Gần 30 năm nay.
Tại hội nghị thượng đỉnh COP 21 tháng 12 năm 2015.
Các nhà lãnh đạo thế giới.
Lần đầu tiên công nhận.
Công trình xanh phải và sẽ là một phần giải pháp.
Chống biến đổi khí hậu.
Để làm được điều này.
Đòi hỏi chính quyền thành phố phải khắc phục những tồn tại đã có.
Thực hiện những giải pháp cụ thể.
Có kế hoạch thực hiện theo đúng quy hoạch.
Tuân thủ định hướng quy hoạch một cách minh bạch.
Cũng như ghi nhận những ý kiến.
Đóng góp từ chuyên gia và người dân.
Để phát triển.
Như là khu đất cảng Sài Gòn.
Nếu mà cảng Sài Gòn dời đi.
Thì nhà đầu tư bình thường nhìn vô.
Hay là một nhà quản lý đô thị.
Mà bình thường nhìn vô.
Thì người ta chỉ thấy đó là một cái cơ hội để mà cho đấu giá.
Để làm dự án.
Nhưng mà một cái nhà lãnh đạo có trách nhiệm.
Thì họ sẽ thấy rằng là.
Những cái đất như cảng Sài Gòn là.
Chỉ có thể làm một vài.
Có thể một vài cái nhà cao tầng hết.
Còn lại là không gian xanh.
Và những không gian mà văn hóa.
Những cái có thể là nhà hát giao hưởng.
Nhà bảo tàng thấp tầng.
Và chủ yếu là không gian xanh.
Và đó là một cái quyết định can đảm.
Mà tôi rất hy vọng là.
Các nhà lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có những người.
Đứng mũi chịu sào để đưa ra quyết định đó.
Bởi vì cái áp lực rất là lớn.
Bởi vì trước mặt là một quyết định.
Là bảo vệ không gian xanh.
Đem lại lợi ích cho người dân.
Một cái mặt khác là đem lại cái lợi ích kinh tế.
Cho nên là chúng ta cần phải.
Cái việc là lặp những cái sai lầm.
Rất là khủng khiếp đó về mặt quy hoạch.
Cho nên cái vấn đề ở đây là.
Không chỉ là một cái quy hoạch phải là tốt.
Muốn thực thi quy hoạch cho tốt thì cuối cùng phải.
Ở đây vẫn là các vẫn.
Ở đây vẫn là các kỹ.
Về quản lý.
Các quy trình quản lý chúng ta phải nâng cấp nó lên.
Chúng ta phải tăng cường tính.
Minh bạch, chúng ta phải tăng cường tính giải trình.
Có sự tham gia giám sát.
Của người dân vào trong quá trình quy hoạch đó.
Để chúng ta có thể.
Tránh việc là các nhóm lợi ích.
Đây là một cái chuyện hết sức là tiên quyết.
Cái ý chí chính trị là cái thứ mà quan trọng nhất.
Trong cái việc để đảm bảo một quy hoạch tốt cho thành phố.
Cảnh quan sông nước.
Là đặc điểm, là bản sắc tự nhiên.
Là di sản thiên nhiên của đô thị thành phố.
Hồ Chí Minh, do vậy cần bảo tồn.
Để góp phần giữ gìn bản sắc đô thị.
Thành phố sông nước cũng là.
Nền tảng để phát triển thành phố sinh thái.
Thành phố xanh, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Hướng đến phát triển bền vững.